Tại thành phố Vũng Tàu, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức hội thảo khoa học sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam với sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nghe báo cáo tổng kết giải thưởng sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam và hội thi sáng tạo kỹ thuật toàn quốc.
Các đại biểu cũng tập trung thảo luận các nội dung khoa học công nghệ sáng tạo thời kỳ công nghiệp 4.
Nghiên cứu cải tiến xe thiết giáp bánh lốp BTR, ứng dụng giải pháp sáng tạo kỹ thuật trong lĩnh vực y tế.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 8 cá nhân là chủ nhiệm, đồng chủ nhiệm công trình khoa học đạt giải nhất.
Giải thưởng sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam, ứng dụng thành công công trình đoạt giải vào sản xuất và đời sống, đem lại hiệu quả kinh tế xã hội cao.
Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới trao giải WIPO cho hai công trình xuất sắc thuộc lĩnh vực cơ khí, tự động hóa và công nghệ sinh học.